Các dân tộc tỉnh Thái Nguyên đã đạt được trên tất cả các lĩnh vực năm 2021 vừa qua. Năm 2022, phát huy những kết quả thành tích đã đạt được, Đại tướng Tô Lâm lưu ý Ban Thường vụ Tỉnh ủy cần tập trung quán triệt tổ chức thực hiện đầy đủ, cụ thể hóa, sát hợp với đặc điểm, điều kiện đặc thù của Thái Nguyên, quán triệt phương châm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh. Đặc biệt trong năm 2021 thì cả nước, cả thế giới này ảnh hưởng về những cái khó khăn đại dịch Covid, Thái Nguyên vẫn giữ được cái nền nếp. Mà một trong những nguyên nhân thành công là chúng ta giữ được gọi là an toàn khu, vùng xanh an toàn đấy. Mọi cái đời sống nhân dân, an sinh xã hội, bình đẳng xã hội giải quyết rất là tốt. Quốc phòng an ninh rất bảo đảm, lòng tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước được củng cố và được tăng cường. Thì chúng tôi thấy đây là những cái thành quả rất lớn.

đó là động lực to lớn để người lính cảnh sát biển luôn vững tâm chắc tay súng bảo vệ toàn vẹn chủ quyền biển đảo của tổ quốc giữa muôn trùng sóng gió
Trong không khí xuân mới đang đến gần, những con tàu cảnh sát biển lại uy dũng tiến ra biển lớn với tinh thần, trách nhiệm và tình yêu với biển đảo. Đó là động lực to lớn để người lính cảnh sát biển luôn vững tâm, chắc tay súng, bảo vệ toàn vẹn chủ quyền biển đảo của Tổ quốc giữa muôn trùng sóng gió.